Liên quan đến vụ gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Ngày 8 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn bằng hình thức cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can trong vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng bị khởi tố là bà Triệu Thị Chính sinh năm 1968.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Phó Chủ tịch Hội đồng trưởng ban chấm thi của Hội đồng thi Trung học phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Bà chính là người trực tiếp điều hành tổ xử lý bài thi trắc nghiệm.
Bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác.
Để trục lợi, quy định tại Điều 358 Bộ Luật Hình sự.
Ông Phạm Văn Khuông, sinh năm 1959.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ, quyền hạn để trục lợi.
Được quy định tại Điều 366 Bộ Luật Hình sự.
Bà Lê Thị Dung, sinh năm 1969.
Là Phó đội trưởng phòng bảo vệ chính trị nội bộ, Công an tỉnh Hà Giang.
Về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trước đó, ngày 19 tháng 7 năm 2018.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra vào tháng 7 năm 2018.
Tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố bắt tạm giam hai bị can là Vũ Trọng Lương.
Phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.